Chàng trai Bùi Tiến Thành giờ đây đã là chủ tịch hội đồng quản trị, giám đốc công ty chuyên về kho vận và phân phối văn phòng phẩm tại Thanh Hóa và các tỉnh Bắc Trung Bộ.